Xin kính chào và mời quý vị theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cao Bằng vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố 3 bị can về hành vi tham mô tài sản.
Trước đó, Công an thành phố Cao Bằng nhận được thông tin phản ảnh của người dân về tình trạng ô nhiễm nặng.
Tại bãi rác Nà Lần thuộc xóm 5 xã Chu Trinh, thành phố Cao Bằng.
Qua điều tra, lực lượng công an phát hiện có dấu hiệu vi phạm tại công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển và môi trường Cao Bằng.
Ngày 22 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Bằng đã tiến hành khám xét nơi làm việc.
Đối với ba đối tượng là lãnh đạo cán bộ của công ty gồm Nông Thị Nguyệt, Kha Văn Thuật và Hoàng Thị Ngọc Quỳnh.
Qua khám xét, thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến việc mua bán hóa chất khống để chiếm đoạt tiền của nhà nước.
Chỉ tính riêng trong năm 2021, các đối tượng đã ký hợp đồng và mua khống hóa đơn với một doanh nghiệp ngoài tỉnh.
Để Thanh quyết toán tiền vật tư, hóa chất xử lý rác thải nhằm chiếm đoạt và gây thất thoát 1,6 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng đã tiến hành bắt bị can để tạm giam đối với Nông Thị Nguyệt và Kha Văn Thuật.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Hoàng Thị Ngọc Quỳnh và hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Hoạt động tín dụng đen đang có những diễn biến phức tạp với nhiều biến tướng tinh vi và khó lường.
Thời điểm hiện nay, các đối tượng lợi dụng sự khó khăn của các doanh nghiệp, tiểu thương và người dân.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh để tìm cách tiếp cận người có nhu cầu vay tiền.
Đặc biệt thời gian qua đã xuất hiện những chiêu thức mới được các tổ chức tín dụng đen sử dụng để trục lợi.
Thông qua mạng xã hội, Zalo, Facebook, các đối tượng quảng cáo về việc cho vay tiền với thủ tục đơn giản.
Không cần thế chấp tài sản hay giấy tờ tùy thân.
Và đặc biệt, người vay có thể sử dụng cả ảnh khỏa thân của chính mình là cũng có thể vay được tiền.
Ảnh và clip ấy là chỉ để cho người ta là có tâm lý là mình có ảnh và clip của người ta thôi là người ta sẽ trả tiền cho mình. Mình sẽ gây áp lực với người ta, đấy là gửi ảnh cho người ta và người ta sẽ tự hiểu. Với trường hợp người dân này do lỡ vay 200 triệu đồng với lãi suất là 360% một năm.
Và sau đó, mặc dù chị đã lo đủ số tiền trả nợ.
Nhưng các đối tượng cho vay lại tìm cách.
Không nhận tiền.
Từ đó, chúng buộc người phụ nữ này phải sai hẹn hợp đồng và phải chịu phạt.
Nếu không, chúng liên tục đe dọa. 5 triệu rốt 250. Ngà mua.
Có việc thì mình nghĩ là kháng đồ chẹt, đồ chém, đồ đủ thứ rồi đó. Còn trên không gian mạng, các hình thức cho vay trực tuyến, vay online.
Cũng có sự chuyển đổi, hoạt động âm thầm, len lỏi để tìm khách hàng.
Để lẩn tránh sự đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an.
nhiều app cho vay đã đổi tên như uvay đổi thành công an
nhiều app cho vay đã đổi tên như uvay đổi thành công an

Tiền nhanh thành ví vay nhanh.
Hoặc một số app đã co cụm lại như app Ví Tò Mò, Vay 40 hay là Vay Vui Vẻ.
Người đi vay đến thời hạn đóng lãi nếu không trả được lãi.
Thì lại tiếp tục được đối tượng chỉ hướng đến những cái app khác, những cái trang web khác để vay tiền.
Để trả tiếp nối cái khoản vay.
Dẫn đến cái tình trạng là lãi chồng lãi.
Ma trận tín dụng đen vẫn phức tạp trong mùa dịch.
Khi cơ quan chức năng đấu tranh bóc gỡ quyết liệt.
Thì các đối tượng sẽ tìm mọi cách để tiếp tục hoạt động với phương thức và thủ đoạn mới.
Chính vì vậy, mỗi người dân cần tỉnh táo trước những lời mời chào, quảng cáo hấp dẫn.
Về hình thức hay thủ tục cho vay của các đối tượng.
Bởi thực chất, đây chính là những cái bẫy đã đẩy nhiều người vào hoàn cảnh khốn cùng vì tín dụng đen.
Công an huyện Chợ Mới tỉnh An Giang đang củng cố hồ sơ xử lý vụ đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền.
Liên quan đến 12 đối tượng vừa bị phát hiện bắt giữ tại khu vườn xoài.
Thuộc ấp Long Phú 2, xã Long Điền B, huyện Chợ Mới.
Nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân tại khu vườn xoài thuộc ấp Long Phú 2, xã Long Điền B, huyện Chợ Mới.
Có nhiều đối tượng tụ tập đá gà ăn tiền gây mất an ninh trật tự.
Nên lực lượng công an đã nhanh chóng đến địa điểm trên để kiểm tra.
Thấy lực lượng công an, các đối tượng bỏ chạy.
Hai đối tượng đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Khám xét trên người các đối tượng thu giữ 6 điện thoại di động và hơn 21 triệu đồng.
Đối tượng Nguyễn Duy Khánh, trú tại ấp Ruộng Cạn, xã Bình Nghị, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Đang bị công an huyện Gò Công Đông tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Qua làm việc, Khánh thừa nhận vào ngày 3 tháng 8.
Khi đi ngang nhà anh Lê Văn Dũng cùng chú tại ấp Ruộng Cạn.
Khánh thấy xe của anh Dũng dựng trước sân nhà.
Cổng rào không đóng, chìa khóa còn trên xe.
Nên nảy sinh ý định trộm cắp.
Khánh lẻn vào sân lấy xe đưa về nhà thay đổi biển số và cất giấu.
Hành vi của Khánh sau đó đã bị lực lượng công an phát hiện và xử lý.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa nhanh chóng điều tra làm rõ.
Bắt giữ nhóm 6 đối tượng giàn cảnh cướp giật gần 1 tỷ đồng.
Tại một ngân hàng ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 11.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột nhận được tin báo của người dân.
Tại ngân hàng VPBank ở số 37 đường Ngô Quyền, phường Tân Lợi.
Xảy ra vụ một.
Nhóm đối tượng cướp giật số tiền rất lớn của người phụ nữ.
vừa rút từ ngân hàng đi ra.
Ngay sau đó, công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã nhanh chóng chỉ đạo lực lượng điều tra vào cuộc xác minh làm rõ.
Nạn nhân của vụ cướp giật này là chị Dương Thị Giang.
Chú tại huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắc.
Chị Giang đã bị nhóm đối tượng cướp giật mất 940 triệu đồng.
Xác định đây là cái vụ việc rất nghiêm trọng.
Do vậy ngay từ ban đầu chúng tôi đã phối hợp chặt chẽ với Viện Kiểm sát nhân dân thành phố.
Để tổ chức.
Khám nghiệm hiện trường và tiến hành các biện pháp xác minh.
Thu thập tài liệu tại hiện trường.
Đồng thời chúng tôi tập trung lực lượng xác minh.
Triệu tập làm việc số đối tượng liên quan.
Bước đầu thì số đối tượng cũng sử dụng nhiều thủ đoạn.
Để quanh co chối tội, đối phó với lực lượng công an.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Thì trong thời gian ngắn chúng tôi đã đấu tranh.
Làm rõ hành vi của 6 đối tượng liên quan.

Đến 10 giờ sáng ngày 1 tháng 12.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã làm rõ và bắt được 6 đối tượng trong vụ cướp giật trên.
Gồm Trần Thế Anh, Nguyễn Thị Thanh Dung.
Nguyễn Văn Hùng, Vương Văn Quân.
Văn Ngọc Thành và Phan Thị Vực.
Theo điều tra, do bị nợ xấu.
Không vay được tiền từ ngân hàng.
Nên chị Giang đã nhờ Thế Anh.
Đứng tên chủ sở hữu một lô đất.
Để làm thủ tục vay 1 tỷ đồng.
Tại ngân hàng VPBank.
Sau khi vay được sẽ trả tiền công.
Là 60 triệu đồng.
Sau đó, Thế Anh đã đem chuyện.
Kể lại cho các đối tượng còn lại nghe.
Vì cho rằng tiền công trả như vậy là ít.
Nên cả nhóm đã bàn bạc thống nhất.
Viết khống một giấy vay tiền.
Thể hiện thế anh vay của Vực.
Là 1,35 tỷ đồng.
Mục đích khi ngân hàng giải ngân.
Cho Thế Anh Song và chị Giang.
Cầm tiền ra khỏi ngân hàng.
Thì nhóm này sẽ dàn dựng cảnh gặp Thế Anh.
Đòi nợ, tạo tình huống lộn xộn.
Để cướp giật số tiền của chị Giang.
Đến khoảng 14 h 30 phút.
Ngày 30 tháng 11.
Khi chị Giang cầm 1 tỷ đồng.
Và lấy 60 triệu đồng trả cho một người khác.
Rồi bước ra cửa ngân hàng.
Thì bị nhóm đối tượng này áp sát giàn cảnh.
Và cướp giật.
Vào ngân hàng thì gặp chị Giang.
Thì chị đưa giấy tờ em.
Với lại một anh.
Dẫn em vào.
Làm thủ tục để.
Ký giấy cho anh.
Và trong lúc kiểm tra tiền.
Khoảng 15-20 phút.
Thì em có nhắn tin hỏi chị.
Vật và chị Dung là.
Có lên chưa?
Thì một lúc sau.
Là em thấy chữ vật.
Thì dùng lên là.
Thấy ngồi ở phía sau.
Chỗ cái ghế đợi của khách hàng.
Rồi đến lúc chị Giang tới.
Cầm tiền xếp vào bao.
Và xách đi ra ngoài.
Trong lúc em với chị Giang đang giằng co.
Thì chị Dung với chị Vực lao vào.
Và được túi tiền.
Lúc đó là Tuyết với Dung.
Thì níu cái bịch bịch bịch tiền lại.
Là em thấy vậy.
Rồi đưa cho thằng bé.
Thằng Be đưa qua thằng Đạt.
Rồi Đạt lên xe.
Là em mới chở nó về phòng của Tuyết.
VV Tị Mô Tuyết.
Nhưng mà không không khóa.
Là em lại phải về phòng để em kiếm.
Cái khóa cửa.
Rồi sẵn em lấy ba lô.
Em bỏ cho khỏi ướt.
Sau khi cướp giật được số tiền trên.
Các đối tượng đã chia cho nhau một ít để tiêu xài.
Số còn lại 890 triệu đồng.
Các đối tượng đã chuyển vào một tài khoản ngân hàng khác.
Để tránh bị cơ.

Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã truy thu được toàn bộ số tiền 940 triệu đồng.
Của nạn nhân và đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để xử lý 6 đối tượng.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Vào khoảng 3 giờ 50 phút rạng sáng nay.
Một vụ cháy xảy ra tại khu vực chợ Hòa Hiệp.
Thuộc ấp 8 xã Hòa Hiệp, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Đã thiêu dụi hoàn toàn các kiosk.
Trong khu nhà lồng chợ và một ngôi nhà bên cạnh.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Đã điều động 3 xe chuyên dụng cùng 20 cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp cùng lực lượng chữa cháy.
Của công an huyện Tam Bình.
Nhanh chóng đến hiện trường tiến hành dập tắt đám cháy.
Theo thống kê ban đầu, đám cháy đã thiêu rụi 4 kiosk.
Hai sạp bán trái cây trong nhà lồng chợ.
Và một nhà dân.
Ước tính thiệt hại khoảng trên 1,5 tỷ đồng.
Hiện lực lượng chức năng đang khám nghiệm hiện trường.
Và điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nông Thúy Vân sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại khu dây thép.
Thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Của tỉnh Lạng Sơn về tội đánh bạc.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận.
quyết định truy nã của công an tỉnh lạng sơn
An huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Là đối tượng Hoàng Tiến Lý, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Tiến Sơn.
Xã Nhất Tiến, huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Hoàng Văn Khởi, sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại xã Cao Lâu.
Huyện Cao Lộc của tỉnh Lạng Sơn.
Bị công an huyện Cao Lộc của tỉnh Lạng Sơn.
Ra quyết định truy nã cũng về tội đánh bạc.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an 069 234 5860.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo.